Phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam, đánh giá cao công tác tổ chức năm APEC Việt Nam 2017. Đồng thời, bà Lâm Trịnh Nguyệt Nga cũng khẳng định, chính quyền khu hành chính đặc biệt Hồng Kông coi trọng phát triển quan hệ hợp tác cùng có lợi với Việt Nam, nhất là trên các lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư, văn hóa, giáo dục, du lịch. Bên lề hội nghị cấp cao APEC 2017 tại Đà Nẵng, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã có buổi tiếp và làm việc với ông David Baker, Bộ trưởng Phát triển Kinh tế Môi trường Thương.
Và phát triển xuất khẩu. Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Trần Tuấn Anh hoan nghênh và chào mừng ngài Bộ trưởng David Parker cùng các thành viên trong đoàn nhân chuyến công tác tham dự các hoạt động trong khuôn khổ tuần lễ cấp cao APEC 2017 tại Đà Nẵng. Với vai trò là nước chủ nhà APEC 2017, Bộ trưởng Trần Tuấn Anh đã đánh giá cao những đóng góp của New Zealand trong quan hệ kinh tế thương mại của hai nước nói riêng và đặc biệt là vai trò và đóng góp của New Zealand trong APEC.
Hai bên đã trao đổi và chia sẻ quan điểm của mỗi nước về TPP, khẳng định TPP có vai trò quan trọng đối với nền kinh tế của mỗi nước, nhất trí sẽ tích cực phối hợp để giảm thiểu sự khác biệt, tìm ra những điểm chung để có thể đạt được kết quả mà các bên có thể chấp nhận được.
Hai bên đã ghi nhận những thành quả đạt được trong hợp tác kinh tế thương mại song phương, tiếp tục hoàn thiện khuôn khổ pháp lý và các cơ chế hợp tác giữa hai nước, tiếp tục tạo thuận lợi hóa thương mại để hàng hóa mỗi nước được tiếp cận thị trường nước kia.
Bộ trưởng Trần Tuấn Anh đề nghị New Zealand hỗ trợ Việt Nam phát triển các lĩnh vực sản xuất chế biến nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, công nghệ sạch gắn với phát triển bền vững.
Các cơ chế hợp tác giữa hai nước như Ủy ban Thương mại hỗn hợp cần phải hướng tới việc hỗ trợ thiết thực cho các doanh nghiệp.
Bộ trưởng Trần Tuấn Anh khẳng định, Bộ Công Thương luôn phối hợp với Bộ Phát triển Kinh tế Môi trường, Thương mại và Phát triển xuất khẩu để tăng cường quan hệ hợp tác giữa hai nước trong cả khuôn khổ song phương và đa phương.
Bộ trưởng New Zealand khẳng định sẽ tiếp tục phối hợp với Việt Nam để hội nghị cấp cao APEC tại Đà Nẵng và các hội nghị liên quan thành công tốt đẹp.
các cơ chế hợp tác giữa hai nước như ủy ban thương mại và bộ công thương luôn phối hợp với bộ công thương
Và hoàn tất các công tác chuẩn bị cho hội nghị các nhà lãnh đạo kinh tế APEC đã thành công tốt đẹp.
Vướng mắc lớn nhất hiện nay liên quan đến vấn đề bảo hộ mậu dịch.
Bối cảnh của hội nghị năm nay là xu hướng bảo hộ mậu dịch nổi lên ở một số nền kinh tế.
Trong đó tôn chỉ của APEC là thúc đẩy tự do hóa thương mại.
Mà văn kiện cuối cùng, văn kiện quan trọng nhất là tuyên bố chung của hội nghị cần được sự đồng thuận của tất cả các thành viên.
Ngay trong ngày họp hôm 8 tháng 11.
Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao và Kinh tế APEC đã đạt được nhất trí về nhiều vấn đề quan trọng liên quan đến chủ đề và bốn ưu tiên hợp tác của năm APEC 2017 theo đề xuất của Việt Nam.
Với tư cách là chủ nhà hội nghị năm nay, đó là các lĩnh vực hỗ trợ doanh nghiệp, thương mại điện tử, an ninh lương thực, phát triển nông thôn và đô thị. APEC continues to help ensure our Asia Pacific as an engine of global economic growth and
Hội nghị Liên Bộ trưởng Ngoại giao Kinh tế là dịp để các bộ trưởng nhìn lại các kết quả hợp tác trong APEC trong năm qua tại Việt Nam.
Và đặc biệt là cũng đã thảo luận những hướng tháo gỡ những nút thắt về tăng trưởng và liên kết còn tồn tại.
Và quan trọng hơn là hội nghị Liên Bộ trưởng Kinh tế và Ngoại giao đã hoàn thành các cái văn bản để trình lên lãnh đạo kinh tế APEC trong những ngày tới.

Trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh khẳng định, Hội nghị Liên Bộ trưởng Ngoại giao, Kinh tế có ý nghĩa quan trọng không chỉ với Việt Nam, các nền kinh tế APEC mà còn đối với cộng đồng quốc tế nói chung.
Và chính ở trong đó thì chúng ta cũng thấy không chỉ mang lại lợi ích cho các nước, các nền kinh tế của APEC mà nó còn mang lại cả những đóng góp cho cái toàn cầu hóa và cho cái tiếp tục tăng cường hoàn thiện thể chế của cái cơ chế thương mại đa phương ở trên thế giới.
Điều mà chúng tôi cũng rất là vui mừng được chia sẻ với các bạn phóng viên và cơ quan truyền thông, đó là những sáng kiến và những nội dung mà nước chủ nhà Việt Nam đã tham gia thì đã được đánh giá cao và có thể nói là cũng phản ánh được một quan điểm rất thực tiễn đối với cái xu thế mở cửa hội nhập của Việt Nam cũng như là phục vụ cho cái tiến trình toàn cầu hóa và hợp tác của APEC.
Tôi nói ví dụ như là sáng kiến về khuôn khổ APEC về tạo thuận lợi cho thương mại điện tử xuyên biên giới thì có thể nói là đã nhận được sự ủng hộ.

Các nền kinh tế của APEC đều nghiên cứu phối hợp cùng nhau xây dựng và xác định ra những nội dung cơ bản và ưu tiên để đưa vào kế hoạch hành động triển khai tuyên bố Lima về khu vực mậu dịch tự do châu Á-Thái Bình Dương. As a contribution to our path forward. I hope that we will seize this last opportunity to show the flexibility and given the rapid changes and uncertainty.
Thì cái việc mà để xây dựng một cái chương trình hành động cụ thể để thực thi tuyên bố Lima với những nội dung các lĩnh vực và các cái nội hàm ưu tiên để có sự thống nhất thông qua thì không thể thực hiện một cách đơn giản.
Và trên thực tế thì mặc dù đã có những nỗ lực rất lớn nhưng còn có cái khoảng cách trong cái việc lựa chọn những danh mục và các cái lĩnh vực, các cái chương trình, các nội dung cụ thể để đưa vào trong chương trình kế hoạch hành động này.
Và chính vì vậy thì APEC và Hội nghị Bộ trưởng cũng đã quyết định là sẽ phải cần thêm thời gian để tiếp tục thảo luận và làm rõ trên cơ sở đồng thuận về những cái nội dung và những cái chương trình ưu tiên của mỗi nền kinh tế thành viên, để từ đó sẽ có thống nhất đưa vào trong cái chương.
Trình của FTAAP, tức là cái việc tuyên bố Lima về FTAP, tức là khu vực thương mại tự do của châu Á Thái Bình Dương, và sẽ thực hiện trong năm 2000.
Hội nghị cũng đã thông qua khuôn khổ thuận lợi hóa thương mại điện tử xuyên biên giới, chiến lược APEC về các doanh nghiệp siêu nhỏ, nhỏ và vừa, phát triển bền vững sáng tạo, kế hoạch hành động về an ninh lương thực và biến đổi khí hậu giai đoạn 2000.
Chương trình hành động về phát triển nông thôn, đô thị nhằm tăng cường an ninh lương thực và tăng trưởng chất lượng.
Bên lề của Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao Kinh tế, Hội nghị Bộ trưởng TPP đã diễn ra dưới sự chủ trì của Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh.
Những nội dung được thảo luận tại hội nghị.
Cũng là nội dung tiếp nối của quá trình trao đổi và làm việc ở cấp trưởng đoàn đàm phán của TPP trong 4 vòng đàm phán vừa qua như phù hợp với tinh thần.
Hiện các nước trong TPP vẫn đang tiếp tục nỗ lực để duy trì hiệp định này như một hiệp định có chất lượng cao và có điểm cân bằng phù hợp, đảm bảo lợi ích của các nước tham gia để tiếp tục mang lại lợi ích chung thông qua việc tiếp tục tự do hóa thương mại, đảm bảo thị trường hội nhập và cải cách trong hệ thống.
Trong bối cảnh mới thì các nước TPP vẫn cần phải thảo luận để có những cân bằng mới nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho TPP, nhằm tạo giá trị thực tiễn cho mỗi quốc gia tham gia.